Tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Nhật Trường và Phạm Hồ Hậu cùng chú ở tỉnh Đồng Nai.
Hiện đang bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an huyện Xuân Lộc bắt giữ Nguyễn Nhật Trường đang tàng trữ một gói tinh thể màu trắng.
Điều tra mở rộng, lực lượng chức năng đã bắt giữ khẩn cấp và khám xét nơi ở của Phạm Hồ Hậu.
Thu giữ 5 gói tinh thể màu trắng có tổng khối lượng khoảng 20 g, một khẩu súng và 15 viên đạn cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Sau quá trình theo dõi, Công an phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang nhóm 4 thiếu niên.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy. Cả bốn thiếu niên này chỉ mới 14 tuổi, cùng trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Lợi dụng lúc rạng sáng khi người dân ngủ say, nếu như để tài sản ngoài đường.
Không có người trông coi thì cả nhóm sẽ thực hiện hành vi vừa để có phương tiện đi lại vừa để bán lấy tiền tiêu xài.
Ngoài vụ việc bị bắt quả tang, các đối tượng còn thừa nhận đã thực hiện chót lọt hơn 10 vụ khác tại Đà Nẵng và Quảng Nam.
Hai đối tượng Bùi Văn Quẹo và Bùi Văn Bo chú huyện Tân Châu, hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Vừa được lực lượng hiến binh tỉnh Siem Reap, Campuchia bàn giao cho Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh để xử lý theo quy định.
Theo hồ sơ.
Quẹo và Bo đã cùng đồng bọn thực hiện 10 vụ trộm cắp tài sản ở các nhà máy điện năng lượng tại huyện Tân Châu và Dương Minh Châu.
Với tổng tài sản chiếm đoạt trên 900 triệu đồng.
Sau khi gây án, Quẹo và Bo đã đưa gia đình sang Campuchia để lẩn trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Tây Ninh đã phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia tiến hành điều tra và truy bắt các đối tượng.
Thưa quý vị và các bạn, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vừa xảy ra một vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản gây xôn xao dư luận.
Đáng chú ý, đối tượng lừa đảo chính là người con dâu trong gia đình.
Nạn nhân thì không chỉ là chồng, bố chồng mà còn có nhiều người thân quen khác của gia đình với số tiền lừa đảo lên tới 17 tỷ đồng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối tượng Trần Thị Trúc Bi, 25 tuổi, trú tại tỉnh Phú Yên.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, tháng 2 năm 2022, My tổ chức đám cưới với anh Hoàng Văn Lượng, chú tỉnh Đắk Nông.
Sau đó lấy lý do đang kinh doanh bất động sản, My nhờ bố chồng là ông Hoàng Xã Luận huy động vốn của gia đình và người quen cho My vay mượn, hứa hẹn khi bán đất có lãi sẽ hoàn trả.
Tin lời con dâu, ông Luận đã nhiều lần chuyển cho My với tổng số tiền hơn 5 tỷ đồng.
Đến hẹn trả nợ, My tự soạn thảo một số hợp đồng mua bán, đặt cọc đất giả để ông Luận tin tưởng rằng mình vẫn còn đất để bán.
Mở rộng điều tra, My khai nhận ngoài chiếm đoạt tiền của bố chồng, đối tượng còn chiếm đoạt 1,2 tỷ đồng của chồng, 9 tỷ đồng của ông Phạm Văn Lượng và nhiều người khác ở tỉnh Đắk Nông với tổng số tiền gần 17 tỷ đồng.
Lại có thêm nạn nhân tại thành phố Huế sa bẫy lừa đảo chạy án.
Đối tượng trong vụ việc là Đào Duy Thạnh, sinh năm 1993.
Trú tại xã Hải Dương vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Thạnh biết được người thân của một người phụ nữ trú tại phường Phú Thượng bị cơ quan công an bắt tạm giam về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thạnh đặt vấn đề là mình có mối quan hệ với công an, viện kiểm sát sẽ xin cho người thân của người này ra trại sớm.
Và bằng thủ đoạn này, vào ngày 8 tháng 6, Thạnh yêu cầu người phụ nữ chuyển cho Thạnh 80 triệu đồng.
Ngày 4 tháng 7, Thạnh tiếp tục yêu cầu chuyển thêm 30 triệu đồng. Tất cả số tiền trên Thạnh mang đi tiêu xài cá nhân.
Ngày 31 tháng 10, Công an tp Huế đã xác minh làm rõ và tiến hành các thủ tục bắt tạm giam đối với Thạnh để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vừa qua tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, lực lượng hiến binh tỉnh Siem Reap Vương quốc Campuchia đã bàn giao hai đối tượng truy nã.
Đặc biệt nguy hiểm gồm Bùi Văn Quẹo và Bùi Văn Bo cùng chú tại huyện Tân Châu cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh.
Để thi hành lệnh bắt giữ, phục vụ công tác điều tra, truy tố xét xử theo quy định của pháp luật.
Từ ngày 23 tháng 12 năm 2019 đến ngày 25 tháng 1 năm 2022, hai đối tượng này đã cùng đồng bọn thực hiện 10 vụ trộm cắp tài sản.
Ở các nhà máy điện năng lượng ở huyện Tân Châu và huyện Dương Minh Châu với tổng tài sản chiếm đoạt trên 900 triệu đồng.
Sau khi gây án, Quẹo và Bo đưa gia đình sang Campuchia lẩn trốn.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Tây Ninh nắm được thông tin hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm này.
Đang lẩn trốn và sinh sống tại tỉnh Siem Reap, Vương quốc Campuchia.
Sau đó, tổ công tác công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia tiến hành điều tra xác minh, truy bắt các đối tượng.
Trước tình hình ca mắc sốt.
Xuất huyết tại Hà Nội vẫn có chiều hướng gia tăng.
Vào ngày 3 tháng 11, đoàn công tác Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết tại Hà Nội.
Đoàn kiểm tra của Bộ Y tế đánh giá.
Tại Hà Nội, dịch sốt xuất huyết vẫn đang diễn biến phức tạp và có xu hướng gia tăng.
Do đó đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh thành phố Hà Nội và các cấp đẩy mạnh giám sát sớm các trường hợp mắc bệnh.
Tăng cường truyền thông phòng chống sốt xuất huyết trên địa bàn, xử lý ngay và triệt để ổ dịch.
Xác định các điểm nóng, khu phố có ổ dịch, khu vực có nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết để tập trung triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt lưu ý hơn 230 ổ dịch đang hoạt động.
Hà Nội cần phải giám sát chặt chẽ, nhất là những nơi có các ổ dịch kéo dài.
Cùng đó, Hà Nội cần thành lập nhóm chủ chốt trong điều trị sốt xuất huyết, kết nối với các bệnh viện tuyến trung ương để sẵn sàng cùng nhau phối hợp hội chẩn điều trị khi cần.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính về việc nghỉ Tết âm lịch và nghỉ lễ Quốc khánh năm 2024.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đồng ý với đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc nghỉ Tết âm lịch từ ngày
Tháng 2 năm 2024 đến hết ngày 14 tháng 2 năm 2024, tức là từ 29 tháng Chạp năm Nhâm Dần đến hết mùng 5 tháng Giêng năm Giáp Thìn, và nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày 31 tháng 8 năm 2024 đến hết ngày mùng 3 tháng 9 năm 2024.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thông báo cho các cơ quan hành chính sự nghiệp, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội và doanh nghiệp, người lao động về việc nghỉ Tết âm lịch và nghỉ lễ Quốc khánh năm 2024. Với mục tiêu đưa du lịch đêm trở thành mô hình thu hút du khách, tăng chi tiêu, kéo dài thời gian lưu trú của khách du lịch nội địa và quốc tế.
Hà Nội đang tích cực xây dựng và phát triển chuỗi du lịch đêm mang tính đặc trưng riêng.
Và mới đây, tour trải nghiệm tham quan đêm tại Văn Miếu Quốc Tử Giám đã chính thức mở cửa đón du khách, thu hút đông đảo người dân đến trải nghiệm không gian lung linh, đặc biệt là hệ thống ánh sáng và 3D mapping.
Biết tới tour đêm Văn Miếu Quốc Tử Giám qua.
Mạng xã hội, chị Phan Thị Mai Hoa đã đăng ký trải nghiệm ngay khi tour bắt đầu. Em cảm thấy là trải nghiệm rất là thú vị và ấn tượng nhất là các sách nó tự chuyển động ấy ạ, do mình chuyển động bằng tay.
Tại tour đêm Văn Miếu, du khách được trải nghiệm công nghệ Leap Motion, điều khiển chuyển động 3D tại khu Thành Đạt.
Người dùng tương tác bằng tay với cảm biến không chạm, di chuyển từ trái qua phải hoặc ngược lại.
Để khám phá nội dung của các cuốn sách.
Tại khu di tích. Tại vườn bia tiến sĩ, người xem dễ dàng tìm hiểu những nội dung cơ bản trên mỗi tấm bia tiến sĩ nhờ sự hỗ trợ của công nghệ trình chiếu mapping, kỹ thuật dùng ánh sáng để tạo hiệu.
Ứng 3D. Có công nghệ vào, ánh sáng vào thì vừa nhìn đẹp hơn, vừa trực quan sinh động hơn.
Cho mọi người tiếp xúc gần hơn được với Văn Miếu, Khoa Cử và cái truyền thống hiếu học của Hà Nội.
Tour đêm Văn Miếu Quốc Tử Giám là tour đêm thứ tư của Hà Nội, sau tour đêm của di tích nhà tù Hỏa Lò, Hoàng thành Thăng Long và Bảo tàng Văn học Việt Nam.
Theo ban quản lý, tour trải nghiệm này có giá vé 199.000 đồng một người.
Thời gian mở cửa từ 19 giờ đến 22 giờ 30 phút các ngày thứ tư, thứ bảy và chủ nhật mỗi tuần.
Khung giờ trải nghiệm 3D mapping từ 20 giờ, 21 giờ, 22 giờ.
Và để ra mắt chương trình này thì chúng tôi đã có một cái thời gian rất là dài từ năm 2021 cho đến nay.
Để mà chuẩn bị về mặt nội dung, chuẩn bị về mặt nguồn lực và đặc biệt là tìm ra những cái giải pháp để làm sao đưa được công nghệ vào một cái di sản lâu đời nhưng không làm ảnh hưởng đến di sản.
Đó là một câu chuyện mà chúng tôi đã phải chuẩn bị và tìm rất mất rất nhiều thời gian.
Và cho đến hiện nay thì rõ ràng là cái việc đưa công nghệ vào di sản hoàn toàn có thể phù hợp.
Sự kiện ra mắt tour đêm là điển hình trong hợp tác công tư, mang lại lợi ích cho người dân và du khách, giúp mở rộng không gian sáng tạo tại các di tích khác.
Trải nghiệm tour đêm sẽ mang lại sức sống cho các di sản để Hà Nội xứng tầm là thủ đô ngàn năm văn hiến, thành phố sáng tạo.
Thưa quý vị khán giả, trước tình trạng thiếu máu điều trị.
Ở các tỉnh phía Nam, Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan cho biết nguyên nhân chủ yếu liên quan đến vướng mắc trong đấu thầu mua sắm trang thiết bị.
Kể từ tháng 6 đến thời điểm này, thì Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương và các trung tâm máu vẫn đang nỗ lực chia sẻ khó khăn.
Bằng việc chuyển máu tới các bệnh viện đang thiếu để kịp thời cứu chữa người bệnh.
Trước tình trạng thiếu máu tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, từ tháng 6 năm 2000.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã giao Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Trung tâm Máu Quốc gia làm đầu mối điều phối phối hợp với các trung tâm truyền máu thuộc Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Trung ương Huế.
Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp Hcm và các trung tâm truyền máu khác bảo đảm cung cấp máu và chế phẩm máu.
Để hỗ trợ các bệnh viện thuộc phạm vi cung cấp máu của Bệnh viện Huyết học Truyền máu thành phố Cần Thơ.
Nhằm có đủ máu cho cấp cứu và điều trị cho người bệnh.
Từ đầu năm đến nay, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã cung cấp gần 35.000 đơn vị máu cho Bệnh viện Huyết học Truyền máu thành phố Cần Thơ.
Cung cấp cho các cái bệnh viện khu vực đấy đối với các trung tâm khác có khả năng thực hiện được.
Tuy nhiên, về mặt nguyên tắc thì vẫn phải tại chỗ mới là quan trọng.
Bởi vì nó còn không chỉ đáp ứng cho cấp cứu và điều trị người bệnh.
Mà nó còn thực sự không may xảy ra cái tình trạng hỏa hoạn, gọi là thảm họa hoặc là an ninh quốc phòng.
Thì những cái vấn đề cái trung tâm tại chỗ.
Theo xây dựng quy hoạch thì cần phải tự bản thân phải đáp ứng được.
Giải trình trước Quốc hội về vấn đề thiếu thuốc vật tư y tế.
Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan hứa sẽ cùng với các cơ sở y tế địa phương.
Để hỗ trợ máu cho các tỉnh và đề nghị các địa phương chỉ đạo sở y tế.
Thực hiện việc mua sắm đấu thầu đảm bảo đúng quy định.
Vấn đề đặt ra là công tác đấu thầu vì sao vẫn vướng mắc.
Và cần có sự tháo gỡ cụ thể như thế nào?
Để các bệnh viện cần máu sớm ổn định, người bệnh yên tâm điều trị.
Và ngay sau đây phóng viên ANTV sẽ có cuộc trao đổi ngắn.
Với bà Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Trước thực trạng mà thiếu máu ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Trong cái điều trị cho bệnh nhân thì Bộ Y tế đã ra rất nhiều văn bản.
Để hướng dẫn cũng như là hỗ trợ.
Ủy ban thành phố Cần Thơ và các sở ban ngành.
Trong cái việc làm sao để gỡ khó về cái vấn đề đấu thầu.
Tuy nhiên đến nay thì tình trạng này chưa được giải quyết.
Liệu rằng có phải chồng chéo trong các cái văn bản quy định pháp luật hay không ạ?
Đấy là một nguyên nhân.
Đấy là chuyện trong cái văn bản đôi khi nó không rõ hoặc là nó chồng chéo nhau.
Cho nên là ở dưới không biết áp dụng cái văn bản nào.
Để vừa không vi phạm luật mà chuyện đấu thầu vẫn suôn sẻ.
Thật ra mà nói thì tôi thấy tôi theo dõi.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo bằng nhiều văn bản trong vòng mấy tháng.
Tức là bằng cái văn bản và nói là chỉ đạo rất là quyết liệt.
Để Cần Thơ có thể gỡ được chuyện này.
Nhưng mà qua thực tế thì tôi thấy vẫn không gỡ được, chưa gỡ được.
Thì cái nguyên nhân chồng chéo trong văn bản các cái luật đấy là có thật.
Nhưng mà tôi thì tôi nghĩ rằng là đáng ra về mặt lý.
Là tôi nghĩ là Bộ Y tế là không có lỗi gì cả.
Nhưng về tình thì phải nói thật là Bộ Y tế các đồng chí cũng nên rút kinh nghiệm.
Đáng ra trong chuyện là bây giờ thời đại.
Các đồng chí có thể online với nhau, với đồng chí Chủ tịch Cần Thơ.
Và xem cỡ ra là như thế nào để giải quyết chuyện đấy.
Hay là nó do là các văn bản đấy nó do cơ cấu tổ chức.
Cái chuyện tôi nghĩ là nên xem, Bộ Y tế nên xem để xử lý vấn đề cho nó nhanh hơn.
Trong những ngày vừa qua thì rất nhiều đại biểu Quốc hội cũng đã đưa ra ý kiến.
Kiến nghị với chính phủ về việc là chuyển từ thông tư 14.
Sang thực hiện theo quy định luật đấu thầu.
Để đảm bảo cái việc mà đấu thầu vật tư y tế không bị chậm trễ.
Vậy thì bà có ý kiến như thế nào về cái việc là ban hành các quy định văn bản pháp luật phù hợp ạ?
Tôi nghĩ là về cái chuyện là luật mà ra đời thì thường là có dự thảo luật.
Và trước đây thì Quốc hội đã có lần yêu cầu là nghị định phải kèm theo.
Để các văn bản hay các thông tư, nghị định, thông tư hướng dẫn nó phải kịp thời.
Chứ nếu không luật ra đời được 2 năm mới có nghị định.
Và nghị định ra đời được một năm mới lại có thông tư.
Thì như thế là mình mất 3 năm, mất gần hết nhiệm kỳ Quốc hội rồi.
Cho nên tôi nghĩ là cái việc dự thảo luật để chuẩn bị Quốc hội thông qua là cần.
Nhưng mà phải kèm theo nghị định ngay lập tức.
Cái chuyện này Bộ Y tế tôi xin kiến nghị là các đồng chí phải chuẩn bị ngay.
Để chính phủ có nghị định sau khi luật có hiệu lực.
Trước tình trạng thiếu máu kéo dài như hiện nay thì nhiều chuyên gia y tế cũng đưa ra ý kiến là.
Bộ Y tế nên xem xét đến vấn đề đấu thầu tập trung.
Tức là giao cho Trung tâm Đấu thầu Quốc gia để đấu thầu, xong đấy phân bổ về các bệnh viện.
Vậy thì theo bà thì về lâu dài thì cái ý kiến này có khả quan, liệu có thực hiện được hay không?
Cái đấu thầu tập trung nó sẽ có ưu điểm của nó, nó có nhược điểm của nó. Đấu thầu.
Lẻ cũng nó sẽ có ưu điểm và nhược điểm của nó.
Còn vấn đề là cái phía nào có nhiều cái tối ưu hơn thì ta sẽ chọn.
Thì theo tôi hiểu thì trước đây tức là chúng ta đã vay tiền của Ngân hàng Thế giới.
Để xây dựng 5 cái trung tâm huyết học và truyền máu.
Có những nơi thì huyết học không, người thì truyền máu không.
Ví dụ như Hà Nội này, thành phố Huế này, rồi thành phố Hồ Chí Minh thì có hai cái trung tâm này.
Và ở Cần Thơ có một cái.
Thế nhưng mà sau này thì bốn cái trung tâm khác vẫn tồn tại và vẫn hoạt động bình thường.
Và bây giờ cái trung tâm ở Cần Thơ lại chuyển.
Thậm chí lại chuyển thành là cho bệnh viện, cho cái quản lý nó lại khác nhau.
Lại chuyển không phải từ Bộ Y tế nữa, lại chuyển sang trực thuộc là Ủy ban nhân dân thành phố.
Thì tôi cũng kiến nghị Bộ Y tế các đồng chí xem có phải do cơ cấu tổ chức không.
Để chuyện chậm trễ chuyện này không?
Thì các đồng chí nên nghiên cứu xem là cái phương án nào là tốt nhất.
Một lần nữa cảm ơn bà về những chia sẻ vừa rồi.
Dự thảo luật đất đai sửa đổi đang thiết kế hai phương án về việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sổ đỏ cho đất không có giấy tờ. Và thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Theo phương án cải cách chính sách tiền lương đang được Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp này.
Để áp dụng từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, sẽ có 5 bảng lương được xây dựng theo vị trí việc làm.
Và theo chức danh lãnh đạo quản lý, loại bỏ hết những cơ chế chính sách tiền lương đặc thù.
Tuy nhiên, có khoảng 134.200.
Cán bộ công chức thuộc các cơ quan đơn vị quản lý hành chính nhà nước đang áp dụng cơ chế tài chính thu nhập đặc thù.
Khi cải cách tiền lương, các trường hợp này phải thực hiện chuyển xếp vào lương mới.
Và khi bãi bỏ các cơ chế chính sách về tiền lương, thu nhập đặc thù, tiền lương mới.
Kể cả phụ cấp của những cán bộ công chức này có thể thấp hơn so với trước khi cải cách tiền lương.
Dự thảo luật đất đai sửa đổi đang thiết kế hai phương án về việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sổ đỏ cho hộ gia đình cá nhân đang sử dụng đất không có giấy tờ.
Theo phương án 1, hộ gia đình cá nhân đang sử dụng đất từ ngày 15 tháng 10 năm 1993 đến trước ngày 1 tháng 7 năm 2014.
Được Ủy ban nhân dân cấp xã xác nhận là không có tranh chấp thì diện tích được công nhận quyền sử dụng đất.
Phương án 2, hộ gia đình cá nhân đang sử dụng đất từ ngày 15 tháng 10 năm 1993 đến thời điểm nộp hồ sơ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Được Ủy ban nhân dân xã xác nhận là không có tranh chấp thì diện tích được công nhận quyền sử dụng đất.
Đa số ý kiến trong Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất về phương án 1 và xin ý kiến Quốc hội về nội dung này.
Có hiệu lực trong tháng 11 năm 2023, Thông tư số 62 năm 2023 của Bộ Tài chính sửa đổi bổ sung một số điều của Thông tư số 25 năm 2021.
Quy định mức thu, chế độ thu nộp, quản lý và sử dụng phí, lệ phí trong lĩnh vực xuất cảnh, nhập cảnh, quá cảnh, cư trú tại Việt Nam.
Theo thông tư này, tổ chức thu phí là Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Công an, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng các tỉnh, thành phố, Công an cấp quận, huyện thuộc tỉnh, thành phố, Công an xã, phường, thị trấn.
Tổ chức thu phí được trích lại 25% số tiền phí thu được để trang trải các nội dung chi theo quy định tại Điều 5, Nghị định số 120 năm 2016 của Chính phủ.